Tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
Đại hội thi đua yêu nước ngành dân vận, tuyên dương điển hình dân vận khéo toàn quốc.
Và trao giải cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Dự lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí lãnh đạo, cán bộ Ban Dân vận Trung ương qua các thời kỳ.
Cán bộ làm công tác dân vận và các điển hình dân vận khéo toàn quốc.
Đọc diễn văn kỷ niệm tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương khẳng định, 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, công tác dân vận của cả hệ thống chính trị.
Đã đạt được những kết quả tích cực, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tăng cường niềm tin của nhân dân.
Đối với sự lãnh đạo của Đảng, góp phần quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định những thành tựu của Đảng ta 90 năm qua.
Có sự đóng góp to lớn quan trọng của công tác dân vận của Đảng và cả hệ thống chính trị, phong trào dân vận khéo.
Đã trở thành hoạt động thường xuyên của cả hệ thống chính trị, góp phần giải quyết các vấn đề cấp thiết của cuộc sống.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, củng cố và tăng cường mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh. Đồng chí tin tưởng đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Cùng những tấm gương điển hình trong phong trào thi đua dân vận khéo sẽ tiếp tục phấn đấu.
Giành được nhiều thành tích, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phấn đấu vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhân dịp này, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã trao tặng bằng khen của Ban Dân vận Trung ương.
Cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua dân vận khéo giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời trao tặng cho các tác giả tác phẩm xuất sắc trong cuộc thi báo chí viết về tấm gương dân vận khéo giai đoạn 2019.